Một trận mưa lớn kèm theo lốc xoáy đã bất ngờ xảy ra trên địa bàn thành phố Kon Tum.
Làm hàng trăm căn nhà dân, ba trường học, một công trình nhà thờ Thiên Chúa giáo bị sập, tốc mái, thiệt hại hàng tỷ đồng.
Tại xã Ngọc Bay, thành phố Kon Tum, lốc xoáy đã quét qua 6 thôn, làm 150 ngôi nhà bị tốc mái, hai trẻ nhỏ bị thương.
Tại làng Tờ Rợp, xã Đắc Năng, thành phố Con Tum, lốc xoáy đã kéo sập phần mái của một nhà thờ đang xây dựng.
Ước thiệt hại khoảng hơn 2 tỷ đồng. 4 phòng học tại điểm trường tiểu học Nguyễn Trung Trực thuộc làng Tờ Rập bị tốc mái.
Ngay trong chiều ngày mùng 5 và sáng ngày mùng 6 tháng 3, Ủy ban nhân dân thành phố Kon Tum đã cử đoàn công tác đến các địa bàn bị lốc xoáy.
Cùng thanh niên lực lượng dân phòng giúp các hộ dân lập lại nhà cửa.
Đồng thời, giao trách nhiệm cho Phòng Kinh tế Hạ tầng thành phố Kon Tum thống kê, kiểm tra thiệt hại để hỗ trợ cho các hộ dân.